Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức cuộc họp.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng ban chỉ đạo.
Để thảo luận cho ý kiến đối với một số vụ án vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Từ sau phiên họp thứ 13 đến nay.
Phát biểu kết luận cuộc họp, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng Ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Các thành viên ban chỉ đạo thảo luận thẳng thắn với tinh thần quyết liệt hơn.
Làm rõ thống nhất cao nhiều vấn đề, tạo thuận lợi cho việc đẩy mạnh công tác này trong thời gian tới.
Thường trực Ban chỉ đạo biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng của các cơ quan chức năng.
Nhất là công an, quân đội, viện kiểm sát, tòa án, ban nội chính trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ, các bộ ngành có liên quan và các thành viên ban chỉ đạo.
Đã nghiêm túc triển khai thực hiện kết luận của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng ban chỉ đạo.
Tại các phiên họp 13, 14 của Ban chỉ đạo và cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo đạt nhiều kết quả tích cực.
Tạo dấu ấn tốt, bước chuyển mạnh trong công tác phòng chống tham nhũng, được dư luận nhân dân đồng tình đánh giá cao.
Các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương đã nỗ lực cố gắng huy động lực lượng, phối hợp chặt chẽ.
Tích cực tháo gỡ khó khăn vướng mắc, hoàn thành cơ bản đúng tiến độ xử lý các vụ án vụ việc theo đúng tinh thần chỉ đạo.
Đã khởi tố mới 13 vụ án, kết thúc điều tra và điều tra bổ sung 15 vụ, 209 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 15 vụ, 239 bị can.
Xét xử sơ thẩm 20 vụ, 181 bị cáo với các mức án nghiêm minh, có tính răn đe, giáo dục và phòng ngừa cao.
Tuyên phạt 4 bị cáo, 3 người mức án tù chung thân.
Một bị cáo mức án 30 năm tù, 7 bị cáo mức án từ 20 năm đến dưới 30 năm tù.

Từ 12 tháng đến dưới 20 năm tù.
Từ sau cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo ngày 27 tháng 4 năm 2018 đến nay đã kết thúc điều tra 11 vụ án, 151 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 11 vụ án, 193 bị can.
Đưa ra xét xử sơ thẩm 13 vụ án, 121 bị cáo.
Trong đó có nhiều vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Vụ án Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lạm quyền trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Vụ án cố ý làm lộ bí mật nhà nước xảy ra tại công ty Bắc Nam 79 và công ty Novoland 79.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại các ngân hàng VNCB, Sacombank, TPBank và BIDV.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại PVTech và các đơn vị liên quan.
Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước đặt tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ, kết thúc điều tra, ban hành cáo trạng truy tố, chuẩn bị đưa ra xét xử các vụ án.
Vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Phú Thọ.
Và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng, xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Đông Á, DAB.
Tích cực xác minh điều tra làm rõ một vụ án, ba vụ việc, 6 kiến nghị của Hội đồng xét xử sơ thẩm liên quan đến Đinh Ngọc Hệ và các đồng phạm.
Mở rộng điều tra khởi tố mới hai vụ án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ và đồng phạm.
Khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị có liên quan.
Đã khẩn trương chỉ đạo hoàn thành thủ tục tuyên bố phá sản đối với công ty cho thuê tài chính 2 thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Trên cơ sở đó, các cơ quan chức năng đang tích cực làm rõ sai phạm để xem xét xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Các cơ quan chức năng cũng đã tích cực kê biên, thu giữ tài sản trong các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo đạt hơn 3.000 tỷ đồng.
Ông Đặng Anh Tuấn nhân đa Bộ Thông tin và Truyền thông không phải là do Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng Viện Kiểm sát tối cao, ban ngành có liên quan. Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương thi hành kỷ luật 5 đảng viên thuộc diện Trung ương quản lý có sai phạm liên quan trong các vụ án, vụ việc Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo. Về tiến độ, ngày 10 tháng 7 đang.
Thanh tra Chính phủ kết luận và công khai kết luận thanh tra việc cổ phần hóa cảng Quy Nhơn.
Kết luận chuyển cơ quan điều tra, đề nghị khởi tố vụ án hình sự xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin Truyền thông và các đơn vị liên quan.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Trưởng Ban Chỉ đạo Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, những kết quả nêu trên tiếp tục khẳng định rõ quyết tâm của Đảng, Nhà nước trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, nói đi đôi với làm, không có vùng cấm, Các vụ án Phan Văn Anh Vũ và đồng phạm phạm tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước xảy ra tại công ty Bắc Nam 79. không có ngoại lệ trong phòng chống tham nhũng. Ví dụ như vừa rồi có một vài giám định về cái lĩnh vực.
Tuy nhiên, đồng chí cho rằng còn một số hạn chế cần phải khắc phục như khâu giám định, đây là một kênh thông tin, một căn cứ để xử lý nhưng không quá công nghệ máy móc.
Nơi giám định tốt thì khen, nơi làm chưa tốt thì nhắc nhở, phê bình, giám định không đúng, không khách quan, sai lệch thì phải xử lý, ít nhất là thay cán bộ.
Phải xem xét, kiểm tra và giám định chính xác cá nhân, tổ chức giám định, nhất là khi có vấn đề, xét xử cả những người vi phạm trong quá trình thực hiện xét xử, khâu nào còn chậm thì phải xem xét làm rõ nguyên nhân.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan chức năng cần nỗ lực cố gắng cao hơn nữa, phối hợp tốt hơn.
Phấn đấu đến hết năm 2018, kết thúc điều tra 8 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 3 vụ án, xét xử sơ thẩm 2 vụ án, xét xử phúc thẩm 5 vụ án, kết thúc xác minh 33 vụ việc theo đúng kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Trong đó, tập trung chỉ đạo hoàn thành xét xử nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật các vụ án.
Một.
Vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Khẩn trương xem xét xử lý nghiêm các vụ án vụ việc liên quan đến Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm, kết thúc điều tra truy tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Đà Nẵng và một số địa phương, tích cực thu hồi tài sản cho nhà nước.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý nghiêm vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị có liên quan theo quy định của pháp luật. Đất của quân đội, văn bản số 5374 ngày 3 tháng 7 2019.
Khẩn trương điều tra xử lý nghiêm sai phạm của tổ chức cá nhân liên quan đến vụ án Vũ Quốc Hảo và đồng phạm xảy ra tại công ty cho thuê tài chính 2. Các cơ quan chức năng cần khẩn trương thực hiện giám định, định giá tài sản theo quyết định trưng cầu của cơ quan điều tra, phục vụ xử lý các vụ án tham nhũng kinh tế.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất kết thúc theo dõi, chỉ đạo đối với 2 vụ án, 6 vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo đã kết thúc việc giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Trưởng ban chỉ đạo cũng lưu ý tình trạng tham nhũng vặt, chọn một vài vụ chỉ đạo xem xét, đồng thời chỉ đạo các địa phương phải ráo riết thực hiện hiệu quả kết luận của các đoàn kiểm tra của ban chỉ đạo, có hình thức khen thưởng nơi thực hiện tốt công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng và đẩy mạnh tuyên truyền cổ vũ cách làm hay, hiệu quả, nhắc nhở phê bình nơi làm chưa tốt.